Trong thời điểm dễ xảy ra cháy rừng như hiện nay, thì nhiều hộ dân ở huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk lại kéo nhau vào tiểu khu 1408 để chặt phá cây trồng nhằm chiếm đất.
Công an huyện hiện đang phối hợp với chính quyền địa phương vận động người dân quay trở về và khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Năm 2012, công ty Agrilac đã ký liên kết với công ty lâm nghiệp huyện Lắc để trồng rừng.
Tuy nhiên trong những năm qua, cây trồng của công ty tại tiểu khu 1408 liên tục bị người dân chặt hạ, đốt cháy để chiếm đất sản xuất.
Chính quyền đã hứa là phải cấp đất cho dân mỗi hộ là 8 sào mà cả mấy năm nay rồi mà chẳng thấy cấp gì hết.
Bắt buộc là dân phải lấn chiếm tiếp. Em nói chung là dân gốc ở Buôn Dờ Lây luôn ạ.
Mà thực tế em không hề có một miếng đất nào để sản xuất luôn.
Theo thống kê của công ty Agrilac, từ năm 2016 đến nay đã có 57 hecta cây trồng, bao gồm keo lai và cao su của công ty bị người dân chặt phá.
Trong đó cây cao su đã sắp cho thu hoạch mủ với tổng thiệt hại gần 6 tỷ đồng.
Điều đáng nói là nhiều vụ tranh chấp, người dân còn hung hăng mang theo dao rựa mã tấu tấn công lực lượng quản lý bảo vệ rừng của công ty, khiến nhiều người bị thương.
Bản thân công ty chỉ mong muốn các cơ quan chính quyền giải quyết dứt cái thứ nhất là truy tố các đối tượng cầm đầu quá khích đã hủy hoại chặt phá tài sản của công ty.
Cái thứ hai, công ty muốn là các cơ quan ban ngành làm sao tạo điều kiện đảm bảo về vấn đề an toàn và an tâm cho công ty trồng rừng trong 2019 này.
Được biết tháng 5 năm 2018, công ty Agrilac.
Đã chấp nhận bàn giao hơn 38 hectare đất cho chính quyền địa phương để xem xét bố trí đất sản xuất cho người dân.
Tuy nhiên đến nay chính quyền địa phương vẫn chưa cấp đất cho người dân sản xuất.
Từ thực tế nhiều vụ tranh chấp đất dẫn đến án mạng đã xảy ra.
Rất mong các cấp các ngành của tỉnh Đắk Lắk và huyện Lắk sớm vào cuộc giải quyết đất sản xuất cho các hộ dân ở đây để họ ổn định cuộc sống và bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.